Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, đây là chương trình Hành trình phá án của kênh truyền hình Công an Nhân dân.
Trong số lần này, chúng tôi xin được mời quý vị và các bạn đến với một vụ án giết người không tố giác tội phạm.
Xảy ra vào thời điểm cuối tháng 8 năm 2010 trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vụ án này được giới chức năng đánh giá là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng do một nhóm tội phạm thực hiện.
Với thủ đoạn tinh vi mới lần đầu tiên xuất hiện trên địa bàn thủ đô mà phải mất khá nhiều công sức.
Công an Hà Nội mới khám phá thành công.
Trong khuôn khổ của chương trình này, các phóng viên của chúng tôi sẽ làm rõ về công tác khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời đi sâu vào công tác điều tra phá án của các trinh sát và điều tra viên đội trọng án Công an thành phố Hà Nội.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi.
Xác một người đàn ông được phát hiện vào ngày 25 tháng 8 năm 2010.
Nạn nhân nằm chết bên vệ đường.
Xung quanh có nhiều cây cỏ dại tại một khu vực thưa dân cư.
Nạn nhân nhanh chóng được xác định bởi giấy tờ tùy thân.
Tuy nhiên, những đồ đạc cá nhân của nạn nhân vẫn còn nguyên vẹn.
Những câu hỏi đầu tiên được đặt ra, liệu có phải nạn nhân bị cảm khi say rượu?
đây là khu vực dốc dây diệu địa bàn km số chín cộng một trăm linh quốc lộ ba mươi năm
thuộc khu lãnh đạo hà nội

Sơn, xã Minh Phú, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Hai bên đường là rừng thông.
Xác nạn nhân nằm bên vệ đường bị che khuất bởi bụi cỏ khá đậm rạp.
Thi thể nạn nhân đã nằm ở đó từ chiều hôm trước.
Tuy nhiên, do người dân cho rằng đó là người đi đường say rượu.
Nên đến tận trưa ngày hôm sau phát hiện người đó đã chết.
Thì mới được trình báo đến cơ quan công an.
Ngay lập tức, các lực lượng chức năng đã được huy động đến hiện trường.
Công tác khám nghiệm ban đầu nhanh chóng được triển khai.
Nạn nhân chết trong tư thế nằm ngửa.
Trục cơ thể song song với trục đường.
Đầu hướng về quốc lộ số 2.
Danh tính của nạn nhân cũng nhanh chóng được xác định.
Bởi một tấm thẻ của một ngân hàng đeo trên cổ.
Những khám nghiệm ban đầu cho thấy.
Nạn nhân cao 1m67, thể trạng to khỏe.
Trên cơ thể nạn nhân có nhiều thương tích nhỏ.
Như vết bầm tím sau gáy.
Những vết rách nhỏ ở đầu, mặt và cổ do côn trùng cắn.
Hai điểm đáng chú ý nhất của thi thể này.
Là vết bọt xuôi ra từ mép của nạn nhân.
Và vết ố vàng trên bụng áo sơ mi.
Chính bởi những đặc điểm ban đầu này.
Kết hợp với việc các tư trang của nạn nhân còn nguyên.
Đã khiến cho các điều tra viên nhận thấy.
Cần phải thận trọng hơn.
Trong việc xác định nguyên nhân cái chết này.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Từ số thẻ ngân hàng trên của nạn nhân.
Các chiến sĩ công an đã nhanh chóng xác định.
Được danh tính nạn nhân là anh Nguyễn Văn Nhường.
Sinh năm 1975, có hộ khẩu thường trú.
Tại số 29/1 Bùi Xương Trạch.
Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Điều đáng nói hơn, anh Nhường.
chính là một cán bộ phát triển
Chế và kiểm soát tuân thủ ngân hàng.
Của một ngân hàng lớn tại Hà Nội.
Nguyên nhân nào dẫn đến cái chết của anh Nhường?
Và điều gì đã khiến cho một cán bộ ngân hàng?
Của Hà Nội lại nằm chết bên vệ đường hoang vắng.
Tận huyện Sóc Sơn, cách trung tâm Hà Nội.
Gần 40 km.
Đây cũng chính là điểm mấu chốt gây không ít khó khăn.
Trong việc khoanh vùng điều tra.
Của các chiến sĩ đội trọng án Công an thành phố Hà Nội.
Từ các kết quả khám nghiệm hiện trường ban đầu.
Đội khám nghiệm đã tạm thời có được những kết luận.
Những vết tích trên xác nạn nhân chưa đủ để gây tử vong.
Và khu vực tìm thấy xác nạn nhân không phải là hiện trường của vụ án.
Do chưa đủ bằng chứng để xác định được nguyên nhân cái chết.
Các điều tra viên của đội khám nghiệm đã hội ý và quyết định phải mổ tử thi.
Mặc dù vấp phải sự phản đối của người nhà nạn nhân.
Qua công tác pháp y thì những tổn thương trên cơ thể nạn nhân không nặng.
Trong dạ dày chứa nhiều dịch màu nâu, nhưng dạ dày không sung huyết.
Ngay lập tức, chất dịch dạ dày, máu và một số mẫu vật khác.
Đã được gửi đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để xét nghiệm.
Và bắt đầu từ đây đã cho một hướng điều tra mới của đội trọng án.
Những cái các pháp y tôi đánh giá là tim phổi sung huyết, dưới vùng đỉnh chẩm có tụ máu nhẹ, mà những cái thương tích đấy mà biểu hiện một cái chết cho nhiều nghĩ nhiều đến một cái loại chất độc nào đấy. Thì chúng tôi đã tiến hành thu các mẫu phủ tạng và cùng bác sĩ giám định viên pháp y, đội pháp y sinh học tiến hành thu mẫu phủ tạng gửi giám định cơ quan chức năng để tiến hành làm rõ nguyên nhân chết xác định. Khi một số mẫu vật của vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội.
Gửi trưng cầu giám định. Các giám định viên đã làm việc khẩn trương.
Để có kết quả nhanh chóng và chính xác nhất, phục vụ yêu cầu công tác điều tra.
Trải qua các công đoạn tách chiết, phân loại và phân tích bằng các phương pháp hóa học.
Các giám định viên đã cho kết quả.
Chất dịch ở bọt mép cũng như trong dạ dày là hóa chất cực độc natri cyanua.
Khi nhận được cái quyết định trưng cầu giám định của cơ quan điều tra cùng với rất nhiều mẫu vật.
Chúng tôi triển khai ngay các biện pháp kỹ thuật để phân tích và tìm các dấu vết lạ.
Thì qua quá trình giám định thì chúng tôi phân tích thì xác định ra rằng là ở đó có natri cyanua.
Như vậy có thể khẳng định rằng nạn nhân bị đầu độc bởi cyanur.

Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Như quý vị đã theo dõi từ đầu chương trình, thì công tác khám nghiệm hiện trường là một công đoạn rất quan trọng trong quá trình phá án.
Nó giúp đánh giá chung được tình trạng ban đầu của vụ án, đồng thời giúp đội trọng án có những định hướng điều tra đúng đắn.
Để biết rõ hơn về giá trị của công tác khám nghiệm hiện trường, đặc biệt là đối với vụ án tử vong do chất cực độc cyanua này, chúng tôi xin được mời quý vị cùng đến với buổi trò chuyện.

Trước đây đã từng làm việc cho một văn phòng luật sư, công tác tại bộ phận pháp chế và kiểm soát tuân thủ ngân hàng.
Vì vậy cũng có thể nạn nhân có những mâu thuẫn trong công việc.
Bên cạnh đó, nạn nhân là người sống khá kín đáo, lại mới chia tay với vợ nên mâu thuẫn về tình ái cũng không thể loại trừ.
Về gia đình ở Thái Nguyên, nạn nhân có mâu thuẫn về tài sản thừa kế.
Cán bộ điều tra đã xác minh vào ngày 22 tháng 8, trước khi nạn nhân chết 2 ngày.
Thì việc tranh chấp quyền thừa kế đã được gia đình mang ra giải quyết nhưng chưa thể nói là đã ổn thỏa. Một cái nạn nhân mà có rất nhiều mâu thuẫn như thế thì cũng đã là một cái khó khăn rồi. Cái thứ hai nữa là toàn bộ các cái một số cái mâu thuẫn nạn nhân thì mà chúng tôi xác định là lại nằm ở cái địa bàn ngoài cái địa danh của Hà Nội, rất là xa. Thế cho nên cái việc mà xác định.
Các điều tra viên và trinh sát viên đã gọi hỏi nhiều đối tượng tình nghi quanh khu vực Sóc Sơn, Mê Linh, Vĩnh Phúc.
Những đối tượng tình nghi cũng đã được khoanh vùng dần.
Ra soát số xe ôm hoạt động quanh khu vực nạn nhân thuê trọ.
Bằng những biện pháp nghiệp vụ, các điều tra viên đã xác định được số xe taxi đi qua khu vực km số 9.
100 ngày hôm đó.
Quá trình điều tra ngày một khẩn trương, đội điều tra trọng án phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hà Nội.
Đã kết hợp nhiều biện pháp nghiệp vụ để tìm ra nhóm đối tượng tình nghi.
Sau phải đến 20 ngày thì chúng tôi mới xác định được cái nhóm đối tượng hiểm nghi trên cơ sở rà soát các di biến động.
Của các đối tượng và.

Và đặc biệt là chúng tôi khoanh vùng đấy là các cái nhóm đối tượng là người Hải Phòng hoạt động tại địa bàn khu vực Đông Anh.
Mê Linh, Sóc Sơn và thị xã Phúc Yên của Vĩnh Phúc.
Đúng như theo cái tinh thần chỉ đạo của ban chuyên án thì kết quả chúng tôi đã bắt được 8 trên 9 đối tượng.
Và đặc biệt là chúng tôi đã giữ được cái bắt giữ đối tượng đảm bảo bí mật để khi mà các cái mũi bắt được.
Đối tượng thì không động để các mũi khác. Sau khi bắt được cái nhóm đối tượng trực tiếp thực hiện.
Thì đến các cái đối tượng mà môi giới và đối tượng chủ mưu, đặc biệt là cái bị can Trinh rất là ngoan cố.
Biết là cái chỗ anh Thái rồi, đấy thì là anh nhờ chỗ anh Bắc là tìm người về để chia tài sản thứ thôi.
Đàm phán chứ không phải là.
không biết không thôi
Không biết là nguồn gốc gây ra chết người như thế.
Phải áp dụng rất là nhiều các cái chiến thuật hỏi cung, chiến thuật xét hỏi.
Thì đến trưa ngày hôm sau thì bị can Trinh mới thành khẩn khai nhận cái hành vi phạm tội của mình.
Từ những nỗ lực điều tra của ban chuyên án, cùng.
Hỗ trợ tích cực, phối hợp hiệu quả của công an các quận huyện thuộc địa bàn Hà Nội.
Và công an các tỉnh thành như Thái Nguyên, Vĩnh Phúc, Ninh Bình, Quảng Ninh.
Cuộc điều tra đã kết thúc, những can phạm của vụ án đã phải cúi đầu nhận tội.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, nội dung vụ án được xác định như sau.
Ông Nguyễn Văn Nhuận, bố đẻ của anh Nhường, đã kết hôn với mẹ kế là Nguyễn Thị Chinh.
Tháng 3 năm 2007, ông Nhuận mất.
Giữa anh Nhường và Chinh xảy ra mâu thuẫn về vấn đề thừa kế tài sản.
Là quyền sử dụng hai mảnh đất và công trình xây trên hai mảnh đất đó.
Tháng 2 năm 2008, Chinh đã khởi kiện anh Nhường tại Tòa án Nhân dân thành phố Thái Nguyên.
Xuất phát từ mâu thuẫn trên, Chinh đã nảy ra ý định giết anh Nhường để trả thù.
Chinh đã nhờ Thái, người tình cũ của mình.
Tìm người thuê để giết anh Nhường.
Thái được người quen chỉ đến gặp Nguyễn Sĩ Bắc ở tổ 1 phường Hùng Vương, Phúc Yên.
Bắc hẹn Thái và Chinh đến nhà riêng để bàn bạc.
Bắc đồng ý bắt giữ Nhường theo đề nghị của Chinh và Thái với giá 150 triệu đồng.
Chinh đồng ý và đưa bức ảnh anh Nhường cho Bắc và ghi điện thoại của anh Nhường phía sau tấm ảnh cùng với 50 triệu đồng tiền đặt cọc.
Thỏa thuận sau khi giao anh Nhường thì sẽ thanh toán nốt số tiền còn lại.
Sau đó, Bắc liên lạc với đồng bọn để thực hiện chứ Bắc không trực tiếp ra tay.
Biết anh Nhường về Thái Nguyên, Chinh đã đưa cho Thái một lọ thủy tinh đựng chất độc cyanua.
Đôi găng tay và 110 triệu đồng.
Chinh nói với Thái là thuốc ngủ và phải cho anh Nhường uống trước khi giao anh Nhường ở địa.
Điểm dốc dây diều.
Sau khi đã theo dõi anh Nhường, khi anh Nhường đi từ quán cà phê ra đã bị ép lên xe taxi với lý do có người cần gặp.
Trên xe taxi, anh Nhường đã bị đồng bọn của Bắc gồm những tên Việt, Cương và Trưởng khống chế để ép uống thuốc.
Chỉ sau 30 giây, anh Nhường không cử động được nữa.
Taxi đi đến đoạn dốc dây chiều thì Việt, Cương và Trưởng bế anh Nhường thả ở vệ đường.
Sau khi mà xác định được cái nhóm đối tượng hiểm nghi thì một trong những cái yêu cầu đặt ra của ban chuyên án là làm sao phải bắt giữ được toàn bộ các đối tượng gây án và làm rõ được bản chất vụ án.
Vì chúng tôi sau khi xác định được nhóm đối tượng nghi và quá trình điều tra đến xác định được nhóm đối tượng nghi thì xác định đây là một vụ án có dấu hiệu của cái việc mà thuê mướn.
Thế cho nên là cái đã có dấu hiệu thuê mướn thì nghĩa là phải có đối tượng thuê, đối tượng chủ mưu và đối tượng thực hiện.
Cho nên cái yêu cầu đặt ra ban chuyên rất là cao là phải làm sao bắt giữ được toàn bộ cái nhóm đối tượng này và phải làm rõ được cái nguyên nhân, cái động cơ, mục đích để gây án.
Có thể nói đây cũng là cái thủ đoạn lần đầu tiên xuất hiện ở Hà Nội. Là cái.
Một nạn nhân bị một cái nhóm đối tượng bắt ép lên ô tô và đổ thuốc độc, bắt uống thuốc độc, và sau khi nạn nhân chết thì vứt xuống chỗ dốc dây diều của Sóc Sơn.
Và chúng tôi đã báo cáo đồng chí giám đốc thành phố và được sự chỉ đạo của đồng chí Trung tướng Nguyễn Đức Nhanh, giám đốc thành phố có giao cho tôi.
Với cương vị là trưởng phòng cảnh sát hình sự làm trưởng ban để điều tra cái vụ án này.
Với một cái tính chất đặc biệt nghiêm trọng như vậy thì cho nên là sau khi mà bắt giữ được toàn bộ các cái đối tượng thủ phạm gây án ấy, thì chúng tôi đã chỉ đạo các cái điều tra viên là khẩn trương tiến hành điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Và đặc biệt là đã phối hợp chặt chẽ với Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự của Bộ Công an và các cơ quan chuyên môn để tiến hành giám định và làm rõ cái bản chất vụ án.
Thế và trong một cái thời gian rất ngắn thì chúng tôi đã kết thúc cái điều tra vụ án này và chuyển sang viện đề nghị truy tố các đối tượng trước pháp luật.
Thế và khi mà Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã xét xử thì có thể nói là với một cái mức án đối với Thị Trinh và những cái đối tượng có liên quan đấy là một cái mức án mà rất là nghiêm khắc.
Thế và đó, cái mức án đó cũng cảnh tỉnh cho các cái đối tượng mà sau này muốn có những cái âm mưu hoặc những cái thủ đoạn phạm tội như vậy thì cũng có cái tính chất răn đe.

Chúng tôi tìm đến tổ 10, phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên.
Chị Nguyễn Thị Lương là em gái ruột của Nguyễn Thị Chinh, giờ đang thay chị vừa nuôi con mình và nuôi cháu nhỏ.
Sau sự việc đau lòng xảy ra, gia đình vắng hẳn tiếng cười.
Cháu bé với đôi mắt và gương mặt ngây thơ ấy thỉnh thoảng vẫn được dì Lương cho đi Hà Nội thăm mẹ rồi về.
Mỗi lần về nhà cháu lại đòi gặp mẹ và không hiểu vì sao mẹ lại phải xa mình.
Hiện giờ chị Lương thay chị gái Nguyễn Thị Chinh làm chủ nhà nghỉ Trà My.
Vắng cha có chú, sảy mẹ bú dì.
Chị Lương nói với chúng tôi, cháu Long mới hơn 3 tuổi, giờ thì hàng ngày cháu đã quen với việc vắng mẹ rồi.
Nhưng ban đêm cháu vẫn khóc đòi mẹ, lúc đó tôi cũng chỉ biết khóc theo. Sự việc đã như thế rồi thì thôi.